Thời điểm cuối năm 2016, đầu năm 2017, tình hình kinh doanh du lịch đối với các đoàn khách Trung Quốc trở nên phức tạp và diễn ra ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Tại thành phố Nha Trang, các cơ sở kinh doanh phục vụ du khách Trung Quốc cũng xuất hiện nhiều sai phạm về sản phẩm hàng hóa lẫn sử dụng lao động.
Trước thực trạng đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã có nhiều chỉ đạo đối với các lực lượng chức năng về việc tiếp tục thanh tra, kiểm tra trong lĩnh vực hoạt động kinh doanh dịch vụ phục vụ khách du lịch trên địa bàn tỉnh.
Công tác thanh kiểm tra đang được tiến hành và nhiều sai phạm cũng đã được xác định.
Ngay trong ngày 10 tháng 4, đoàn kiểm tra do lực lượng quản lý thị trường chủ trì đã tiến hành kiểm tra đột xuất công ty trách nhiệm hữu hạn Áo dài Việt Nam trên đường Lê Hồng Phong.
Đây là đơn vị chuyên kinh doanh.
Các sản phẩm may mặc từ tơ lụa phục vụ chủ yếu là khách Trung Quốc.
Dường như đã quá quen với các đợt kiểm tra, đơn vị này đã chuẩn bị khá đầy đủ hóa đơn chứng từ hàng hóa.
Thế nhưng điều đáng quan tâm là hình thức kinh doanh của đơn vị khá phức tạp.
Điểm kinh doanh được bố trí khá nhiều ngõ ngách, đồng thời cho hai hộ kinh doanh cá thể khác thuê để bán hàng.
Trong khi đó, hàng hóa được bày bán tại đây đã vi phạm về nhãn hàng hóa, thông tin trên nhãn không thể hiện đầy đủ theo quy định.
Có thể một số hàng hóa là có thiếu, ví dụ như là một số cái thông tin nhỏ thôi, cơ bản như là vấn đề các ví dụ như là nhà phân phối, là hàng nhập khẩu.

Những cái cốt yếu thì là 100% là công ty đã đáp ứng theo quy định.
Cũng có thể bởi vì số lượng hàng hóa nó cũng nhiều nên là có một số là nó bị thiếu sót.
Thì cũng là mong là các đơn vị hướng dẫn thêm.
Việc thiếu thông tin trên nhãn hàng hóa.
Cũng như không xác định rõ được xuất xứ hàng hóa là điều diễn ra khá phổ biến đối với các cơ sở kinh doanh cho du khách Trung Quốc.
Thậm chí một số cơ sở bán các mặt hàng mà ngay chính người bán cũng không biết tên gì, công cụ ra sao.
Kiểm tra tại công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và đầu tư Thái Hòa.
Đoàn cũng phát hiện rất nhiều sản phẩm có bao bì là tiếng Trung Quốc.
Không có hướng dẫn sử dụng, xuất xứ, chưa xuất trình được hóa đơn mặt hàng.
Thậm chí phát hiện hướng dẫn viên là người Trung Quốc.
Đây cũng là lần thứ hai.
Cơ sở này vi phạm và bị xử phạt.
Thế nhưng để chấn chỉnh, đưa cơ sở vào hoạt động đúng theo quy định pháp luật vẫn còn là vấn đề.
Khi mà lợi nhuận thu về cao hơn rất nhiều so với khung phạt hiện nay.
Có thể nói, việc thanh kiểm tra đối với các cơ sở kinh doanh, phục vụ du khách vẫn được thực hiện thường xuyên.
Nhưng kiểm tra đến đâu cũng đều phát hiện vi phạm.
Từ cuối năm 2016 đến ngày 3 tháng 4 năm 2017.
Chi cục Quản lý thị trường Khánh Hòa đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Kiểm tra 11 cơ sở kinh doanh phục vụ du khách, phát hiện 9 cơ sở vi phạm.
Chủ yếu các vi phạm về nhãn hàng hóa, đăng ký kinh doanh.
Nhiều cơ sở cũng nhanh nhạy chuyển đổi mô hình kinh doanh nhằm qua mặt lực lượng kiểm tra.
Các cái cơ sở kinh doanh hàng hóa đối với khách du lịch thì hiện nay là mở ra rất nhiều.
Nhưng mà cái việc để phát hiện.
Bởi vì là trong quy mô hoạt động kinh doanh của họ rất phức tạp.
Cơ sở thì luôn luôn bố trí những ngõ ngách.
Vấn đề hàng hóa thì rất là lộn xộn.
Sử dụng những người lao động phức tạp.
Thời gian sắp tới chúng tôi sẽ quyết liệt tập trung kiểm tra.
Tiếp tục giám sát và kiểm tra các cơ sở này.
Để có một sự chấn chỉnh về tour du lịch không đồng hoặc tour giá rẻ trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Hiện trên địa bàn thành phố Nha Trang có 46 cơ sở kinh doanh phục vụ du khách.
Và tiếp tục nở rộ thêm nhiều doanh nghiệp khác trong thời gian tới.
Và dĩ nhiên, nếu không kiểm soát chặt được các cơ sở kinh doanh này, sẽ để lại rất nhiều hệ lụy.
Do đó, thời gian tới, lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra, kiểm soát hoạt động của các cơ sở này.
Nhằm đảm bảo an toàn phục vụ du khách.